Còn về thời tiết thì ngày nghỉ cuối tuần, thời tiết không thuận lợi cho các hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời vào cuối ngày.
Bởi thời tiết tại Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng, tuy ban ngày nhiều mây có nắng.
Nhưng từ chiều tối thì được dự báo là sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thưa quý vị, mưa trong giai đoạn này thì thường đi kèm với hiện tượng giông sét dữ dội.
Để đảm bảo an toàn thì khi thấy sấm nổi lên, quý vị không nên cố di chuyển trên đường.
Mà hãy tìm nơi tránh trú an toàn, tránh xa các vật dụng bằng kim loại.